Thưa quý vị, không làm mà muốn có ăn, các chiêu trò kiếm tiền từ các ứng dụng hẹn hò, dạy các bịa CV để đi xin việc, kiếm tiền thụ động, không cần làm gì.
Nhan nhản các nội dung dạy người trẻ lối sống nguy hại được chia sẻ ngang nhiên khắp trên các nền tảng mạng xã hội.
Đây đều là biểu hiện của một bộ phận người trẻ đang có thái độ sống thực dụng, lười biếng và chiêu trò.
Văn hóa và đạo đức trong xã hội thực sự cần được báo động bởi những tư tưởng lệch lạc nguy hại này đang ngày càng gia tăng. Mình bịa CV để đi xin việc như thế nào? Những lần mình kiếm tiền trên Tinder. Mình sinh ra không phải để đi làm, bạn cũng thế. Ít ai ngờ rằng đây là các tiêu đề được đặt công khai trên các video đăng tải trên mạng xã hội YouTube.
Đáng nói ở chỗ, những dạng video với tiêu đề nội dung phản cảm như vậy được chính người sáng tạo nội dung thừa nhận là cách cô chia sẻ những trải nghiệm thực tế của bản thân, từ đó lan tỏa truyền đi nguồn cảm hứng, phong cách tới cộng đồng người trẻ.
Không chỉ là những mánh khóe bịa CV moi tiền từ ứng dụng hẹn hò mà cả những tệ nạn trầm kha khác như cờ bạc, khoe thân.
Cũng là những thứ giới trẻ đang truyền tay nhau trên mạng xã hội, không gian vô hình.
Mà vốn từ trước đến nay đã khó bề kiểm soát.
Người đang kiểu tự lấy hình ảnh của mình đang nổi sẵn để có thể.
cái ý kiến của bọn mình là tìm ra những trang mạng như thế tìm ra những trang mạng như thế tìm ra những trang mạng như thế tìm ra những trang mạng như thế tìm ra những trang mạng như thế
Cũng lên mạng để tìm về những cái trang mạng như thế. Cái trang mạng Tinder đó không phải ai cũng lên đó để mục đích là nhu cầu cá nhân.
Làm việc đó thì nó là vấn đề rất rất là ảnh hưởng, trực tiếp ảnh hưởng đến tư tưởng.
Không làm mà vẫn muốn có tiền thì vấn đề đó nó rất nan giải.
Khi hàng loạt thông tin trào lưu trái ngược nhau xuất hiện trên YouTube, Instagram và TikTok.
Người xem bỗng bối rối không biết đâu là thứ mình nên học theo hoặc cần chống lại.
Trong trường hợp xấu, chúng có thể làm lệch lạc suy nghĩ của người xem và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống ngoài đời thực.
Kiếm tiền ở trên những cái app hẹn hò hoặc là.
Nó là những cái hành vi mà nó gây ra bất lợi và nó tạo ra một cái suy nghĩ nó thật sự là không tốt cho các bạn trẻ.
Với cái việc là bạn sẽ nghĩ rằng kiếm tiền là bất cứ giá nào và không cần quan tâm đến cái câu chuyện là.
Theo đúng luật pháp hay là theo đúng các chuẩn mực giá trị.

Những vết trượt dài khi sa chân vào con đường tệ nạn đã rõ.
Do đó, các bài đăng hình ảnh hay video trên mạng tán dương hành vi độc hại đặc biệt đáng lo ngại.
Giữa người làm nội dung và người dùng trên mạng xã hội vì mối quan hệ tương tác cận xã hội.
Vừa qua thì chúng ta cũng thấy là cái mặt trái của nền kinh tế thị trường.
Cũng như là với một số tác động tiêu cực của văn hóa ngoại lai.
Thì nó cũng có một số cái biểu hiện ở trong giới trẻ.
Là có những cái ứng xử văn hóa chưa thực sự là phù hợp.
Vừa qua thì chúng tôi thấy là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng như là Bộ Thông tin Truyền thông.
Thì đã xây dựng những bộ quy tắc ứng xử về văn hóa nói chung cũng như là trên không gian mạng.
Thì chúng tôi nghĩ là với cái cách hình thành các cái bộ quy tắc ứng xử như thế này.
Thì chúng ta tạo ra những cái chuẩn mực chung.
Rồi chúng ta vừa vận động, vừa thuyết phục nhưng mà cũng vừa có cái chế tài.
Để cho tức là các tầng lớp nhân dân là chúng ta thực hiện cái văn hóa ứng xử theo những cái chuẩn mực.